Tại Hà Nội, lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức đối với các đồng chí ủy viên Ban chấp hành.
Trung ương Đảng khóa 12, lớp thứ hai năm 2018 đã bế giảng, hoàn thành toàn bộ chương trình đã đề ra.
Tới dự lễ bế giảng có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, trưởng ban tổ chức lớp bồi dưỡng.
Cùng các học viên là các đồng chí đã tham gia Trung ương từ khóa trước.
Và các đồng chí bộ trưởng, bí thư tỉnh ủy, thành ủy và tương đương nhưng không tham gia Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Tổng kết lớp bồi dưỡng, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức Trung ương, trưởng ban tổ chức lớp bồi dưỡng nhấn mạnh.
Các bản thu hoạch của các đồng chí học viên đều đánh giá nội dung chương trình bồi dưỡng là cần thiết.
Bổ ích, thiết thực, giúp học viên hệ thống hóa kiến thức, nhận thức rõ ràng.
Hơn các vấn đề lý luận và thực tiễn nảy sinh đang đặt ra đối với sự phát triển của đất nước.
Đồng thời gợi mở những phương pháp tiếp cận có tính khoa học cao đối với nhiều vấn đề mới trong thực tiễn.
Giảng viên là các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị đều đã qua nhiều vị trí.
Cương vị công tác khác nhau, đang phụ trách những lĩnh vực trực tiếp liên quan đến chuyên đề giảng.
Có nhiều kinh nghiệm thực tiễn sinh động và phong phú, rút ra được nhiều quan điểm khoa học, lý luận sâu sắc có thể vận dụng trong thực tế.
Rút kinh nghiệm từ lớp thứ nhất, trong lớp thứ hai, giảng viên đã tăng lượng thời gian tương tác, nêu các vấn đề có tính chất gợi mở để học viên trao đổi, thảo luận.
Đây là yếu tố quan trọng đã góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả của các giờ học trên lớp.
Phát biểu tại lễ bế giảng, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định việc tổ chức hai lớp học cho thấy.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư luôn quan tâm chăm lo bồi dưỡng, nâng cao kiến thức cho các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương và cán bộ chủ chốt.
Những đồng chí trực tiếp lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước ở các ngành, địa phương và đơn vị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn những thông tin kiến thức thu nhận được từ lớp học, các học viên thể hiện bằng hành động cụ thể trong quá trình lãnh đạo.
Chỉ đạo triển khai thực hiện các nhiệm vụ tại địa phương, đơn vị.
Phấn đấu hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển của ngành địa phương trong nửa nhiệm kỳ còn lại.
Đồng thời tích cực chuẩn bị xây dựng văn kiện Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị tiếp tục quan tâm nhiều hơn nữa tới công tác xây dựng Đảng, bởi đây là nhiệm vụ then chốt sống còn của Đảng.
Tập trung xây dựng Đảng để Đảng ta, nhà nước ta trong sạch, vững mạnh, để mỗi cán bộ, đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Phải thực sự gương mẫu gần dân, nắm chắc tình hình nhân dân, xử lý các vấn đề diễn ra trong thực tiễn, được nhân dân tin cậy.